Sau hơn một tuần phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên, đến ngày 31 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh ở 73 hộ chăn nuôi tại 38 thôn của 14 xã thuộc 5 huyện.
Chiêm Hóa, Hàm Yên, Yên Sơn, Sơn Dương và thành phố Tuyên Quang. Số lợn phải tiêu hủy trên 1.200 con.
Hiện nay tất cả lực lượng chức năng và chính quyền tỉnh Tuyên Quang đang dồn toàn lực để ứng phó với dịch nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do dịch bệnh gây ra.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang yêu cầu các sở ngành địa phương thực hiện nghiêm công tác khống chế dập dịch, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.
Các ngành chuyên môn trực tiếp về địa phương kiểm tra, chỉ đạo, kiểm soát dịch hiệu quả, đặc biệt là công tác dập dịch.
Lãnh đạo các địa phương quyết liệt vào cuộc và phải chịu trách nhiệm về hoạt động phòng chống dịch, huy động các lực lượng chức năng tăng cường công tác giám sát dịch bệnh đến tận thôn bản. Xác định đây là cái việc trọng tâm cấp.
Phải tổ chức triển khai quyết liệt tất cả những biện pháp theo quy định để ngăn chặn, dập tắt, khống chế một cách nhanh nhất, giúp cho cái việc phát triển chăn nuôi cũng như bảo đảm an sinh cho xã hội, cho người chăn nuôi.
Thì tuyên truyền cho người chăn nuôi và người dân thực hiện tốt cái năm không, không giấu dịch, không vứt xác lợn bị bệnh ra ngoài môi trường, không giết mổ lợn bị bệnh, không mua bán lợn bị bệnh và không ăn thức ăn chưa qua xử lý nhiệt.

Tuyên Quang đã cung cấp hơn 9,7 tấn vôi bột, 452 lít thuốc khử trùng cho các địa phương có dịch tả lợn châu Phi để khoanh vùng dập dịch, đồng thời thành lập 20 chốt kiểm dịch tạm thời, một tổ cơ động để kiểm soát việc mua bán vận chuyển lợn và phun thuốc khử trùng tiêu độc đối với người, phương tiện ra vào các khu vực chăn nuôi.
Tuyên truyền đến nhân dân chủ động tự giác tự nguyện thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.